Dự báo đảo Lý Sơn là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi chịu ảnh hưởng của bão.
Với sức gió cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trước diễn biến phức tạp của bão thì người dân Lý Sơn đã khẩn trương triển khai các phương án ứng phó.
Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Thông qua hệ thống e-com, lực lượng biên phòng Lý Sơn và các nghiệp đoàn nghề cá ở Lý Sơn.
Đã kêu gọi ngư dân đánh bắt hải sản ở các ngư trường đưa tàu cá vào bờ tránh bão.
Các tàu cá của ngư dân địa phương đánh bắt ở Hoàng Sa, Trường Sa đã cho tàu chạy về đảo neo đậu. Tổng cộng là 7 phương tiện trên 85 lao động đang hoạt động ở vùng biển xa. Đối với những

đồng thời sắp xếp các phương tiện một cách khoa học an toàn đảm bảo đồng thời tiết sau nhất
Trước diễn biến phức tạp của bão Rai, huyện Lý Sơn đã lên phương án di rời 250 hộ dân.
Với 590 nhân khẩu sống vùng sung yếu và hộ dân nhà cửa sập sệ, thiếu an toàn đến nơi an toàn.
Trưa nay các hộ dân sống gần mép biển đã gấp rút chằng chống, gia cố lại nhà cửa.
Đây là con bão mạnh hiếm gặp.
Vào thời điểm cuối năm, do đó người dân hết sức chủ động và cảnh giác. Từ xưa đến giờ cái thôn này là tháng 12 nó ít khi có bố lắm.
Để chủ động ứng phó bão số 9, huyện Lý Sơn đã họp khẩn triển khai các phương án phòng chống bão.
Ngoài ưu tiên đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người dân.
Huyện Lý Sơn cũng tổ chức chặt tỉa cây xanh.
Có nguy cơ ngã đổ, lên phương án đảm bảo lương thực, thực phẩm, cơ số thuốc, y bác sĩ tại đảo bé và đảo lớn. Đối với việc di dời dân thì chúng tôi cũng đã tập trung cái đảo bé An Bình, và chúng tôi cũng đã có cái phương án là khi tình huống bão xấu và sóng cao triều cường thì chúng
ngoài ưu tiên đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân

Để tiếp tục có những biện pháp ứng phó tiếp theo.
Quyết liệt trong phương án ứng phó bão sẽ giúp Lý Sơn hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.